Trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, Hà Nội sẽ chi khoảng 286 tỷ đồng để tặng quà đối tượng chính sách, gia đình thuộc diện nghèo trên địa bàn thành phố.
Theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội, tổng số đối tượng tặng quà là hơn 817.000 người với số tiền khoảng 286 tỷ đồng.
Trong đó người có công với cách mạng, cán bộ, công nhân viên chức nghỉ hưu, mất sức lao động, gia đình thuộc hộ nghèo được nhận quà với mức từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng một suất.
Người cao tuổi từ 70 đến trên 100 tuổi được nhận quà từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng một suất.
Cũng trong dịp Tết Nguyên đán, thành phố Hà Nội sẽ hỗ trợ tiền ăn cho các đối tượng và cán bộ tại các trung tâm nuôi dưỡng, chữa trị bệnh, hướng nghiệp, giáo dục tập trung do ngành lao động thương binh và xã hội, công an, y tế và thanh niên quản lý.
Tổng số đối tượng là 7.449 người với số tiền hỗ trợ trên 1 tỷ đồng.